Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với Trần Thế Đàn.
Chú tại huyện Bình Tân để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, vào khuya ngày 8 tháng 11 năm 2020, đang sử dụng ma túy đá và lên cơn ngáo đá.
Nên đã lấy xe máy chạy ra đường.
Gặp anh Nguyễn Ngọc Sơn cùng chú huyện Bình Tân đang chở vợ đi nên Đàn đã đuổi theo.
Sau đó Đàn vượt lên tạt đầu xe ép vợ chồng anh Sơn vào lan can cầu, đánh đấm túi bụi.
Bị tấn công bất ngờ, vợ chồng anh Sơn bỏ chạy nhưng vẫn bị Đàn cầm gạch đuổi theo.
Thấy điện thoại của anh Sơn rơi xuống đường, Đán đã cướp lấy rồi tẩu thoát.
Đoàn là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào tháng 10 năm 2020, Đàn bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 2 năm tù.
Vì tội tổ chức đánh bạc và đang trong thời gian tại ngoại chờ thi hành án thì tiếp tục gây án.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Đan bị Tòa nhân dân huyện Bình Tân tuyên phạt 5 năm tù vì tội cướp tài sản.
Đàn đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận định mức án mà tòa sơ thẩm đã tuyên là đúng người đúng tội.
Như vậy, tổng hợp hình phạt buộc bị cáo phải chấp hành cho hai tội cướp tài sản và tổ chức đánh bạc.